Hiện nay giá vàng trong nước đang cao hơn giá vàng thế giới chênh lệch từ 500.000 một lượng.
Có thời điểm lên tới hàng triệu đồng. Mỗi lần buôn lậu chót lọt mặt hàng này.
Các đối tượng sẽ ăn lời chênh lệch hàng tỷ đồng. Lợi nhuận cao, vận chuyển gọn gàng.
Nên ngày càng nhiều đối tượng lợi dụng con đường du lịch để làm ăn bất chính.
Cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang, cuối tháng 11 năm 2015.
Với danh nghĩa đi du lịch thăm thân, các đối tượng đã vận chuyển 8 kg trị giá 7,6 tỷ đồng.
Cất giấu hành lý dưới gầm xe. Một phép tính nhỏ, 1 kg vàng thời điểm đó chênh lệch trong nước là hơn 260 triệu đồng.
Có nghĩa là với 8 kg vàng, nếu buôn lậu chót lọt, các đối tượng có thể thu lời đến hơn 2 tỷ đồng.
với danh nghĩa đi du lịch tỉnh biên tỉnh an giang cuối tháng mười một năm hai nghìn mười bảy

Các đối tượng nếu bị bắt vì buôn lậu vàng ngoại tệ sẽ bị khởi tố hình sự.
Do vậy, các đối tượng thường dùng thủ đoạn thay đổi liên tục cách giấu vàng.
Lúc giấu gầm hàng, lúc giấu trong quà biếu tặng. Tuy nhiên, các đối tượng vẫn liều lĩnh vận chuyển số lượng lớn vàng ngoại tệ vì nếu có chót lọt sẽ thu lời cao. Cửa khẩu.

Hoặc vàng qua biên giới thì là các đối tượng lợi dụng là cái phương tiện cất giấu vào các vị trí mà khó để kiểm tra, kiểm soát, giám sát. Thì đặc biệt là cần phải là cái nghiệp vụ của các lực lượng để kiểm tra phải kỹ lưỡng. Còn.
Các đối tượng thì nói về thủ đoạn và hình thức thì các trường là liên tục là thay đổi, nên là đây cũng là một cái khó của các lực lượng chức năng.
Mỗi năm, cả nước tiêu thụ từ 70 đến 100 tấn vàng, nghĩa là nhu cầu vàng trang sức khoảng 20 tấn.
Nhu cầu lớn, nhưng hiện nay ngân hàng nhà nước cấm các doanh nghiệp nhập khẩu vàng nguyên liệu.
Nên các doanh nghiệp sản xuất vàng trang sức vẫn cố tình mua vàng trôi nổi trên thị trường.
Số vàng ngoại tệ khi vận chuyển lậu sẽ không có giấy phép của ngân hàng và không khai báo hải quan. Và nếu.
Tình trạng buôn lậu vàng ngoại tệ còn tiếp diễn sẽ dẫn đến làm tình trạng không thể kiểm soát được thị trường vàng trong nước.